các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trả lời câu hỏi việc gia hạn thời gian sử dụng vaccine thêm 3 tháng có bảo đảm vaccine đạt chất lượng an toàn và hiệu quả trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Ki Dong Park cho biết, dữ liệu từ nghiên cứu tính ổn định đã chứng minh rằng chất lượng của vaccine đáp ứng các yêu cầu sử dụng, do đó chất lượng vaccine là như nhau đến 9 tháng.
Ông Ki Đông Bắc cũng cho rằng vaccine còn trong hạn sử dụng và được bảo quản trong các điều kiện đạt yêu cầu thì sản phẩm vaccine được coi là an toàn và hiệu quả để sử dụng.
Những vaccine này có thể được sử dụng để tiêm chủng cho nhóm đối tượng đã được phê duyệt sử dụng.
Đối với vaccine Pfizer BioNTech COVID-19, nhóm đối tượng được WHO cấp phép sử dụng là nhóm người từ 12 tuổi trở lên.
Trong 2 ngày vừa qua, nhiều phụ huynh xôn xao khi hai lô vaccine Pfizer mới nhập khẩu về Việt Nam cuối tháng 11.
Hạn sử dụng trên nhãn là ngày 30 tháng 11 năm 2021, được Bộ Y tế cho phép kéo dài hạn dùng trong quyết định là vào ngày 29 tháng 11.
Việc Bộ Y tế không làm rõ và thông tin sớm về hai lô vaccine này.
Đồng thời với quyết định kéo dài hạn sử dụng vaccine đã khiến cho phụ huynh, đặc biệt là tại Hà Nội.
Lo ngại khi nhiều trường ở Hà Nội có lịch tiêm vào sáng ngày 1 tháng 12.
Do đó, vào sáng ngày 1 tháng 12, Sở Y tế Hà Nội đã tạm dừng sử dụng hai lô vaccine gia hạn để chờ ý kiến chuyên môn từ Bộ Y tế.
Hiệu quả của vaccine sau tiêm đang là một trong những thông tin được rất nhiều người quan tâm.
Đặc biệt liên quan đến việc gia hạn sử dụng vaccine Pfizer, Bộ trưởng.
Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh, việc gia hạn vaccine thực hiện theo thông lệ của quốc tế.
Việt Nam không tự động gia hạn cho việc này để người dân không hoang mang.
Làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của chính phủ.
Ngày 1 tháng 12, Bộ Y tế tiếp tục thông tin cụ thể liên quan đến việc gia hạn sử dụng của vaccine COVID-19 Pfizer.
Đối với mỗi loại vaccine, các nhà sản xuất đều thực hiện những nghiên cứu trong thời gian thực tế để đưa ra quyết định về hạn sử dụng.
Trong đó, vaccine Pfizer sau khi được phê duyệt khẩn cấp.
Nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu độ ổn định theo hướng dẫn đối với thuốc mới cũng như sản phẩm sinh học.
Nghiên cứu được tiến hành trên các giải nhiệt độ bảo quản khác nhau.
Kết quả cho thấy vaccine đã có độ ổn định, đảm bảo chất lượng, hạn dùng đến 9 tháng.
Thậm chí dài hơn kể từ ngày sản xuất khi được bảo quản ở âm 90 độ C đến âm 60 độ C.
Sau khi đã đủ cơ sở dữ liệu về hạn sử dụng trong vòng 9 tháng.
Nhà sản xuất đã nộp hồ sơ phê duyệt tăng hạn sử dụng từ 6 tháng lên 9.
Tháng. Vào ngày 22 tháng 8 năm 2021, Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ FDA vào ngày 10 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan quản lý dược châu Âu EMA đã thông qua sử dụng của vaccine Pfizer lên 9 tháng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đã có thư gửi UNICEF thông báo.
Về việc tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer lên 9 tháng.
Việc gia hạn sử dụng này được áp dụng chung trên toàn cầu trong tiêm chủng cho tất cả các nhóm đối tượng.
Từ mười hai tuổi trở lên.
Việc gia hạn này cũng đã được kiểm định khắt khe và đảm bảo chất lượng an toàn, hiệu quả.
Từ thời điểm FDA và EMA phê duyệt nói trên, các lô vaccine Pfizer đã sản xuất trước đây.
Có hạn sử dụng 6 tháng thì tự động tăng hạn dùng lên 9 tháng.
Các quốc gia trên thế giới vẫn giữ nguyên nhãn trên lọ vaccine theo hạn sử dụng của nhà sản xuất.
Và chỉ có thông báo riêng về tăng hạn sử dụng của vaccine lên 9 tháng.
Trong thời gian tới, nhà sản xuất tiếp tục nghiên cứu và nếu đảm bảo ổn định.
Chất lượng sẽ nộp hồ sơ cho các cơ quan thẩm quyền để tăng hạn sử dụng của vaccine.
Đến 12, 18 hoặc 24 tháng.
Liên quan đến vấn đề tăng hạn sử dụng vaccine Pfizer, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhấn mạnh.
Việc gia hạn vaccine thực hiện theo thông lệ của quốc tế, Việt Nam không tự động gia hạn.
Mọi vaccine về Việt Nam đều được kiểm định theo yêu cầu của WHO.
Và đảm bảo chất lượng khi sử dụng cho người dân.
Tạp chí Y học Anh đã đăng tải kết quả nghiên cứu.

Của vaccine Pfizer, BioNTech sản xuất.
Nghiên cứu do các nhà khoa học thuộc cơ quan y tế Leumit của Israel và Viện Y tế Quốc gia NIH của Mỹ.
Phối hợp thực hiện với sự tham gia của hơn 80.000 người tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 của Pfizer, BioNTech.
Kết quả nghiên cứu cho thấy sau 90 ngày tiêm mũi thứ hai, nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2 ở người tiêm cao gấp hai lần.
Và tỷ lệ này tiếp tục gia tăng trong 6 tháng sau tiêm.
Theo dõi sổ sức khỏe điện tử của 80.057 người đã tiêm chủng vaccine của Pfizer.
Và không có tiền sử mắc COVID-19 tại Israel. Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng có 7.973 người.
Tương ứng với 9,3% có kết quả dương tính với covid mười chín.
Ở nhóm người tiêm mũi 2, sau 21 đến 89 ngày, số người dương tính với SARS-CoV-2 chỉ chiếm 1,3%.
Tuy nhiên, tỷ lệ này đã tăng lên 2,4% ở nhóm người tiêm mũi 2 sau 90 đến 119 ngày.
4,6% ở nhóm người tiêm mũi 2 sau 120 đến 149 ngày, 10,3% ở người tiêm mũi 2 sau 150 đến 179 ngày.
Và 18,5 ở người tiêm mũi hai sau 180 ngày hoặc hơn.
Các nhà nghiên cứu cho rằng có thể có yếu tố khác tác động đến nguy cơ mắc covid mười chín.
Ở người đã tiêm hai mũi, cũng như tỷ lệ dương tính ở nhóm người này như biến thể của virus gây lây nhiễm.
Và môi trường có nguy cơ cao hay thấp.
Kết quả này cũng có thêm bằng chứng cho thấy cần tiêm mũi tăng cường để duy trì khả năng.
Bảo vệ trước sự tấn công của virus sars cov hai.
Israel là một trong những quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai chương trình tiêm chủng sử dụng vaccine của Pfizer.
Vào tháng 12 năm 2020 và không lâu sau đó là Mỹ.
Đến tháng 9, làn sóng lây nhiễm SARS-CoV-2 bùng phát trở lại tại Israel và đến nay là Mỹ.
Tuần trước, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ đã thông qua quyết định cấp phép tiêm mũi tăng cường vaccine của Pfizer.
Cho người trên 18 tuổi sau 6 tháng tiêm mũi hai.
Nghiên cứu dựa trên 3,4 triệu hồ sơ sức.
Khỏe điện tử từ hệ thống y tế Kaiser Permanente ở Nam California từ ngày 14 tháng 12 năm 2020 đến ngày 8 tháng 8 năm 2021.
Trong thời gian tiến hành nghiên cứu, tỷ lệ các trường hợp dương tính do biến thể Delta tăng từ 0,6% trong tháng 4 lên gần 87% vào tháng 7.
Hiệu quả ngăn lây nhiễm nói chung là 88% trong tháng đầu tiên sau khi tiêm đủ hai mũi và giảm xuống còn 47% trong 5 tháng kế tiếp.
Đi sâu vào phân tích cụ thể.
Nhóm nghiên cứu nhận thấy hiệu quả ngăn lây nhiễm với biến thể Delta là 93% trong tháng đầu tiên sau khi tiêm hai mũi và giảm xuống 53% sau 4 tháng.
Hiệu quả với các biến thể khác không phải biến thể Delta ở mức rất cao là 97% nhưng cũng giảm xuống còn 67% sau 4 đến 5 tháng.
Nhìn chung, kết quả này không có gì bất ngờ vì theo giới khoa học, mục tiêu cao nhất của vaccine COVID-19 không phải là ngăn chặn lây nhiễm.
Mà là giảm nguy cơ trở nặng và nhập viện.
Theo nghiên cứu được công bố trên The Lancet.
Vaccine Pfizer-BioNTech giảm nguy cơ nhập viện của người mắc biến thể Delta tới 93% trong vòng 6 tháng, bất kể độ tuổi và giới tính.
Nghiên cứu được công bố chỉ 2 tuần sau khi Mỹ phê duyệt việc tiêm tăng cường mũi 3 cho người già và người dễ bị tổn thương vì COVID-19.
Theo Nhà Trắng, có khoảng 60 triệu người đã được tiêm mũi ba.
Tiêm tăng cường là một vấn đề gây tranh cãi ở Mỹ và trên thế giới.
Những người phản đối cho rằng nên tăng độ phủ vaccine, dành những liều tăng cường cho người chưa tiêm và dễ bị tổn thương để chấm dứt đại dịch.
Các số liệu mới nhất trong một nghiên cứu của Đại học Oxford cho thấy, dù những người mắc COVID-19 sau khi tiêm phòng đủ sẽ không mắc bệnh nặng.
Nhưng vaccine không giúp bảo vệ họ khỏi nguy cơ mắc các triệu chứng COVID-19 kéo dài, hay còn gọi là long COVID.
Trong 6 tháng, các nhà nghiên cứu xem xét 9.479 trường hợp đã tiêm phòng đầy đủ nhưng được chẩn đoán nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và so sánh với một số lượng tương tự các bệnh nhân COVID-19 chưa được tiêm phòng.
Kết quả cho thấy những ca nhiễm sau tiêm có ít nguy cơ mắc các triệu chứng nặng.
Nhưng cần điều trị tích cực hay hỗ trợ thở hoặc xuất hiện cục máu đông ở phổi hoặc chân tay.
Tuy nhiên, các triệu chứng COVID kéo dài xảy ra với tỷ lệ tương đương nhau giữa những người đã tiêm và chưa tiêm phòng.
Nghiên cứu đã được công bố trên trang Mersive, chuyên về các nghiên cứu y học và đang chờ ý kiến của các chuyên gia.
Chuyên gia Maxime Tawet, thành viên nhóm nghiên cứu cho biết, đối với những ca nhiễm sau tiêm trên 60 tuổi.
Vaccine đã giúp bệnh nhân chỉ mắc các bệnh triệu chứng nhẹ, thậm chí hoàn toàn không có triệu chứng.
Ông nhấn mạnh, vaccine vẫn là cách hữu hiệu để ngăn chặn các triệu chứng COVID-19, kể cả COVID kéo dài.
Tuy nhiên, chuyên gia này cho biết thêm rằng các phát hiện của nghiên cứu cho thấy.
Những người nhiễm sau tiêm vẫn cần cảnh giác với các triệu chứng tiềm ẩn.
Trong một nghiên cứu khác, đăng trên tập san học thuật JAMA Oncology của Hiệp hội Y khoa Mỹ.
Các nhà khoa học đã phát hiện rằng số ca khỏi bệnh COVID-19 gia tăng ở các bệnh nhân ung thư ở châu Âu.
Nghiên cứu xem xét số liệu của hơn 2.600 bệnh nhân ung thư mắc COVID-19.
Được điều trị tại sáu quốc gia từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021.
Và tính toán tỷ lệ tử vong trong 2 tuần đầu sau khi được chuẩn đoán mắc bệnh.
Bác sĩ David James Pinato tại Đại học Hoàng gia London cho biết.
Các nghiên cứu ban đầu về chủ đề này cho thấy tỷ lệ tử vong từ 30 đến 40% ở bệnh nhân ung thư.
Nghiên cứu mới nhất cho thấy trong thời gian diễn ra đại dịch COVID-19.
Tỷ lệ này đã giảm dần ngay cả trước khi việc tiêm vaccine được triển khai.
Theo ông Pinato, tỷ lệ này đã giảm xuống.
Còn 12,5% trong làn sóng lây nhiễm thứ hai ở châu Âu.
Nghiên cứu cũng cho thấy bệnh nhân ung thư được chuẩn đoán trong thời gian mới bùng phát dịch covid mười chín.
Cũng có nhiều triệu chứng COVID-19 hơn.
Các nhà nghiên cứu cho rằng tỷ lệ khỏi bệnh gia tăng không chỉ liên quan đến các loại thuốc điều trị tốt hơn.
Mà còn nhờ khả năng xét nghiệm tốt hơn cho phép chuẩn đoán sớm hơn.
Theo một nghiên cứu đăng trên Clinical Infectious Disease.
Những người đã sử dụng loại thuốc kháng CD20, anti CD20 chữa viêm khớp dạng thấp.
Ung thư, sơ cứng màng tế bào, vốn ức chế phản ứng miễn dịch, vẫn có hy vọng được bảo vệ trước COVID-19.
Nếu tiêm vaccine theo công nghệ mRNA của hãng Pfizer BioNTech hoặc Moderna.
Các nhà khoa học đã nghiên cứu phản ứng của vaccine mRNA của 37 bệnh nhân đang dùng các loại thuốc nói trên.
Và so sánh với 22 người có hệ miễn dịch khỏe mạnh.
Chỉ 70% bệnh nhân có thể sinh kháng thể khi được tiêm vaccine mRNA.
Và mức độ này thấp hơn nhiều ở những người khỏe mạnh.
Tuy nhiên, cả hai nhóm.
Có số tế bào miễn dịch tương đương nhau, được gọi là tế bào T, có thể nhận diện và tấn công virus.
Các nhà nghiên cứu cho biết, nghiên cứu của chúng tôi gợi mở rằng.
Bệnh nhân dùng thuốc anti CD20 hoàn toàn có thể sinh tế bào T khi được tiêm vaccine mRNA.
Dù lượng kháng thể sinh ra không tương đương với người khỏe mạnh.
Chuyên gia Christian Aeberhard tại Đại học Geneva ở Thụy Sĩ cho biết.
Quy mô nghiên cứu trên không cho phép kết luận chắc chắn về mức độ bảo vệ khỏi các triệu chứng nặng.
Của COVID-19 ở các bệnh nhân đang dùng loại thuốc trên. Ông khuyến.
Các bệnh nhân nói trên vẫn cần cảnh giác và tự bảo vệ mình khỏi COVID-19.